Tăng lên ngưỡng từ 31 cho đến 34 độ. Trong chiều và tối nay, rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam hoạt động mạnh hơn, những cơn mưa dông sẽ lặp lại.
Tuy nhiên, diện mưa có xu hướng thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra ở các tỉnh Trung Du và vùng núi.
Nhưng cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa đến mưa to.
Rãnh thấp trục Tây Bắc Đông Nam cũng tác động làm cho nắng nóng ở các tỉnh miền Trung giảm đi đáng kể.
Từ khu vực Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận, nền nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 34 cho đến 36 độ.
Nóng chỉ còn xảy ra cục bộ ở một số nơi.
Trong chiều và tối nay, ở khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khu vực phía Tây của Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng hay là khu vực các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Sẽ đều có mưa rào và rông.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Trong khi đó ở miền Nam, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ ổn định.
Trong chiều và tối nay, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có những nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất ngày ở Tây Nguyên tiếp tục phổ biến thấp từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam vẫn duy trì mây đối lưu nên tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

có thể kiểm tra các sản xuất